Ngày 12 tháng 3, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tổ chức sơ kết một năm thí điểm thành lập Ban Quản lý An toàn thực phẩm.
Nhằm đánh giá lại những kết quả đạt và những tồn tại hạn chế trong chế tài xử lý vi phạm an toàn thực phẩm.
Sau một năm thực hiện quyết định số 2349 QĐ-TTg ngày 5 tháng 12 2016 của Thủ tướng Chính phủ.
Về thí điểm thành lập Ban quản lý an toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh. Nhìn chung, mô hình này đã nhận được sự đồng thuận.
Của các ngành, các cấp và các tầng lớp nhân dân trên địa bàn thành phố.
Đó là ý thức của người dân đối với chất lượng vệ sinh và an toàn thực phẩm đã được nâng cao.
Các vụ về ngộ độc thực phẩm đã được hạn chế, mô hình chợ về an toàn thực phẩm sạch có nguồn gốc xuất xứ.
Đã được người dân tin tưởng.
Được những cái thành công bây giờ là nó sẽ đến từ thứ nhất bản thân chúng tôi cố gắng.
Nhưng mà nó cũng phải là một cái sự tích lũy của các ban ngành trước đây đã làm.
Và bây giờ mình tiếp tục thừa hưởng, chứ không phải tự dưng từ trên trời rơi xuống.
Không phải chỉ trong một năm làm loáng một cái mà nó ra như vậy. Đó, thì phải thấy như vậy.
Thế thì những cái gì chúng tôi đang làm hết sức quyết liệt ở đây.
Thì nó cũng phải có một khoảng lặng, 1 năm, 2 năm sau mới thấy được cái tác dụng chính của nó.
Rồi cái thứ hai nữa là gì? Những cái vụ việc mà bắt được về phía thực phẩm tôi phải nói là khá là nổi cộm.
Đặc biệt là về lĩnh vực thực phẩm tươi sống.
Hiện nay được sự quan tâm của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ban Quản lý An toàn thực phẩm đã thành lập xong Bộ Quản lý Nhà nước với 440 biên chế.
Trong đó có 8 đội quản lý về an toàn thực phẩm liên quận, huyện.
Hai đội quản lý hai chợ đầu mối Hóc Môn và Bình Điền, các trung tâm xét nghiệm.
Sau khi kiểm tra rà soát lại đó thì thấy là đúng nó cần.
Bởi vì trước nay nó rất là manh mún, tức là sở nào cũng kiểm tra, rồi là ngành nào cũng kiểm tra.
Nhưng mà một đầu mối lại thì ủy ban phố không kiểm soát nổi.
Tức là đầu mối thì vẫn là Ủy ban thành phố nhưng mà thực sự là Ủy ban thành phố không kiểm soát nổi.
Nó dẫn tình trạng là có thể bị lạm dụng, lợi dụng những cái việc kiểm tra này để nhũng nhiễu, phiền hà, tiêu cực.
Trong năm qua, Ban An toàn thực phẩm thành phố đã tiến hành kiểm tra 967 cơ sở.
Phát hiện vi phạm 174 cơ sở, phạt tiền 2,5 tỷ đồng, như tiêu hủy 4.000 con lợn bị tiêm thuốc an thần.
Trong khi giết mổ, 2.700 tấn thịt heo, 4.000 tấn mực quá thời hạn sử dụng.
Trong thời gian tới, Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố tập trung đẩy mạnh công tác truyền thông.
Để nâng cao nhận thức cho người dân và doanh nghiệp về an toàn thực phẩm.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra và xử lý vi phạm.
Đặc biệt các chợ dân sinh, chợ tạm, bếp ăn tập thể, các cơ sở sản xuất, công khai các đối tượng vi phạm.
Và các chế tài xử lý theo quy định của pháp luật.